Hải quân Ukraine đã khởi động hành lang nhân đạo tạm thời mới từ ngày 10 tháng 8.
Đối tượng sử dụng hành lang này dự kiến sẽ là các tàu thương mại bị mắc kẹt tại các cảng bên bờ Biển Đen của Ukraine.
Chuyên chở các mặt hàng như là ngũ cốc và các loại nông sản khác.
Theo giới chức Ukraine, hoạt động vận chuyển trên hành lang này sẽ được ghi lại bằng các camera được lắp trên tàu.
Và được phát sóng để cho thấy đơn thuần là một sứ mệnh nhân đạo và không có mục đích quân sự.
Trước đó vào ngày 19 tháng 7, Bộ Quốc phòng Nga tuyên bố nước này xác định tất cả các tàu di chuyển ở Biển Đen.
Đi đến các cảng của Ukraine, có thể là tàu chở hàng quân sự.
Bộ Quốc phòng Nga lưu ý các quốc gia có cờ hiện diện trên các con tàu sẽ được coi là bên tham gia cuộc xung đột ở Ukraine.
Ngay sau đó, Bộ Quốc phòng Ukraine vào ngày 20 tháng 7 thông báo nước này sẽ coi tất cả các tàu đi đến Nga.
Và các khu vực do Nga kiểm soát ở Ukraine qua Biển Đen là tàu chở hàng quân sự.